Sáng nay ngày 18 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bảo hiểm xã hội Việt Nam và công ty cho thuê tài chính 2 trực thuộc Agribank.
Sáu bị cáo bị đưa ra xét xử này gồm Lê Bạch Hồng, nguyên Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam, Nguyễn Huy Ban, nguyên Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Nguyễn Phước Tường, nguyên trưởng Ban Kế hoạch Tài chính, nay là vụ Kế hoạch Đầu tư, kiêm Kế toán trưởng Bảo hiểm xã hội Việt Nam. Hoàng Hà và Trần Tiến Vĩ, nguyên là trưởng phòng Kế hoạch Tổng hợp, Ban Kế hoạch Tài chính, và Trần Thị Thanh Thủy, Phó trưởng phòng Kế hoạch Tổng hợp, Ban Kế hoạch Tài chính, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội, pháp luật không cho phép việc vay vốn giữa công ty cho thuê tài chính 2 và Bảo hiểm xã hội Việt Nam vì không đúng đối tượng, không bảo đảm nguyên tắc đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội, trái với điều 96, điều 97 Luật Bảo hiểm xã hội năm.
theo trạng của viện kiểm sát nhân dân tp hà nội pháp luật không cho phép việc bày vốn giữa công ty cho thuê tài chính hai và bảo hiểm xã hội việt nam vì không đúng đối tượng không bảo đảm nguyên tắc đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội năm hai nghìn sáu
theo trạng của viện kiểm sát nhân dân tp hà nội pháp luật không cho phép việc bày vốn giữa công ty cho thuê tài chính hai và bảo hiểm xã hội việt nam vì không đúng đối tượng không bảo đảm nguyên tắc đầu tư quỹ bảo hiểm xã hội trái với điều chín mươi sáu điều chín mươi sáu luật bảo hiểm xã hội năm hai nghìn sáu